Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có chuyến thăm và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bên lề buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội đã ghé thăm truyền hình Quốc hội Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và bấm nút phát sóng chương trình phát thanh liên kết 365 FM.
Chương trình phát thanh liên kết giữa truyền hình Quốc hội Việt Nam và Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Đồng Nai.
Khu vực phía Nam, tần số FM 97,5 MHz, Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Hưng Yên, khu vực phía Bắc, tần số FM 92,7 MHz.
Đây là chương trình phát thanh tương tác trực tiếp với cử tri và cung cấp các thông tin về đời sống dân sinh hàng ngày đến Quốc hội.
Đây sẽ là hình thức truyền thông mới, hiện đại, tăng tính liên kết và kết nối.
Đồng thời góp phần tạo ra một hệ sinh thái thông tin bài bản, quy mô từ truyền hình, phát thanh, báo điện tử và mạng xã hội.
Bên cạnh đó, 365 FM cũng là nhịp cầu cung cấp tin tức giải trí, âm nhạc, giao thông, thời tiết, văn hóa, đời sống dân sinh.
Mang đến những món ăn tinh thần hữu ích cho người dân cả nước.
Hiện nay, truyền hình Quốc hội Việt Nam tại Thành phố Hồ Chí Minh thường xuyên đưa tin về các hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Đồng thời sản xuất nhiều tin tức dân sinh, phản ánh tâm tư nguyện vọng của cử tri.